Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức đoàn đi kiểm tra công tác xử lý các trường hợp vi phạm công trình nguồn nước thủy lợi tại thành phố Hải Phòng.
Đây là hệ thống thủy lợi đa độ thuộc tỉnh Hải Phòng.
Hệ thống thủy lợi này trải dài qua 5 đơn vị hành chính, huyện An Lão, Kiến Thụy, quận Kiến An, Dương Kinh, Đồ Sơn.
Có nhiệm vụ cấp nước, tiêu nước cho hơn 32.000 hectare sản xuất nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản và hơn 10.000 hectare tiêu nước cho khu vực nông thôn và đô thị.
Tuy đã quản lý nghiêm minh nhưng tình trạng vi phạm, lấn chiếm lòng sông Đa Độ, xả thải vào nguồn nước vẫn còn tồn tại.
Lấn chiếm và các cái hộ sản xuất kinh doanh được cấp các cái phép để thực hiện ở dưới lòng sông, làm co hẹp dòng chảy, làm ô nhiễm dòng chảy, cái nguồn nước của Đa Độ đang dẫn đến cái sự suy thoái.
Từ năm 2010 đến nay, thực hiện cái chiến lược phát triển của công ty.
Thì công ty đã nhận định các cái khó khăn đó để đánh giá được các cái kế hoạch chi tiết của từng năm.
Xây dựng cái kế hoạch chi tiết cùng năm để xây dựng phát triển công ty bảo vệ cái nguồn nước.
Khoảng 1/3 diện tích lòng sông đã được người dân tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng sử dụng để nuôi trồng thủy sản.
Nguồn thức ăn được sử dụng trong quá trình nuôi đã khiến cho chất lượng môi trường nước không bảo đảm.
Sau vận động, các hộ gia đình đã trả lại diện tích.
Và đến nay, công tác dọn dẹp trả lại lòng sông đang được công ty một thành viên khai thác công trình thủy lợi Đa Độ triển khai.
Cần phải thường xuyên tổ chức kiểm tra để mà rà soát tổng thể về những tình hình vi phạm công trình thủy lợi.
Trong đó phải phân loại và cần phải cương quyết xử lý.
Tức là đối với những loại công trình.
Mà bị vi phạm thì đề nghị là địa phương, đặc biệt là chính quyền.
Là phải vào cuộc để mà xử lý dứt điểm những vụ vi phạm.
Đồng thời là những cái vụ mới vi phạm thì cần phải cương quyết và không để coi như là tái vi phạm.
Cũng tại buổi kiểm tra, Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi nhấn mạnh.
Ngoài việc tiếp tục xây dựng công trình thủy lợi và quản lý khai thác hiệu quả.
Thì bảo vệ công trình và bảo vệ nguồn nước cần phải đặc biệt quan tâm.
Riêng với các địa phương vùng đồng bằng sông Hồng.
Nơi có những khu đô thị và làng nghề, khu công nghiệp, khu dân cư tập trung.
Trong có rất nhiều nguồn nước xả ra công trình thủy lợi.
Cần phải đặc biệt lưu ý hơn hết.